Phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Cùng đồng phạm bước sang ngày làm việc thứ tư.
Đại diện Viện Kiểm sát cấp cao tại Hà Nội và luật sư tiếp tục xét hỏi Hà Văn Thắm và Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank.
Theo bị cáo Hà Văn Thắm, tòa sơ thẩm quy kết vụ án xảy ra tại Ocean Bank đã gây thiệt hại hơn 1.500 tỷ đồng cho ngân hàng này.
Do đó, tòa tuyên Hà Văn Thắm, Nguyễn Xuân Sơn và Nguyễn Minh Thu phải liên đới bồi thường hơn 900 tỷ đồng.
Bị cáo Thắm khẳng định ông ta giữ nguyên nội dung kháng cáo, xin tòa phúc thẩm xem xét kết luận này.
Theo lý giải của Hà Văn Thắm, số tiền hơn 1.500 tỷ đồng được chia ra hai phần.
Hơn 60 tỷ đồng đã được cơ quan điều tra Bộ Công an tách vụ án để tiếp tục làm rõ.
Còn lại hơn 900 tỷ đồng dùng vào nhiều mục đích như tạm ứng mua cơ sở vật chất của ngân hàng.
Chi cho hơn 300 khách hàng doanh nghiệp để huy động lãi suất, thu hút tiền gửi nên không coi là thiệt hại.
Hà Văn Thắm còn cho rằng mình là bị hại trong hành vi đưa tiền cho anh Sơn để chăm sóc khách hàng PVN.
Về phần mình, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn khẳng định ông ta không phạm tội tham ô và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Mà chỉ thừa nhận có hành vi cố ý làm trái.
Ông này cũng khẳng định sau phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 9 năm 2017.
Ông đã khai và liệt kê danh sách những người được chăm sóc lãi ngoài với cơ quan điều tra.
Dự kiến ngày mai, phiên tòa sẽ kết thúc phần xét hỏi, chuyển sang phần tranh tụng.